Để triển khai hiệu quả nghị quyết của chính phủ về các giải pháp thúc đẩy phát triển công nghiệp hỗ trợ.
Bộ Công Thương đang xây dựng kế hoạch hành động triển khai chi tiết các nhiệm vụ đặt ra.
Đồng thời sẽ phối hợp với các cơ quan đơn vị liên quan thực hiện một số nhiệm vụ.
Nhằm tháo gỡ khó khăn và thúc đẩy phát triển công nghiệp hỗ trợ trong thời gian tới.
Bộ Công Thương sẽ sửa đổi, bổ sung nghị định về phát triển công nghiệp hỗ trợ.
Và quyết định số 68 phê duyệt chương trình phát triển công nghiệp hỗ trợ từ năm 2016 đến năm 2025.
Để phù hợp với quan điểm, định hướng phát triển công nghiệp hỗ trợ thực tiễn hiện nay.
Xây dựng các chính sách cho các ngành công nghiệp hạ nguồn nhằm tạo dung lượng thị trường.
Phát triển ngành công nghiệp hỗ trợ nội địa và thu hút đầu tư.
Như xây dựng chiến lược phát triển ngành dệt may, da dày đến năm 2030, tầm nhìn hai nghìn bốn mươi năm.
Sửa đổi luật thuế tiêu thụ đặc biệt đối với sản phẩm ô tô để khuyến khích ngành sản xuất.
Lắp ráp ô tô nâng cao giá trị gia tăng tạo ra trong nước.
Xây dựng nghị định về phát triển ngành cơ khí trọng điểm.
Đặc biệt, tăng cường và nâng cao hiệu quả hoạt động của hai trung tâm kỹ thuật hỗ trợ phát triển công nghiệp miền Bắc và miền Nam.